Hôm 28 tháng 3, đồng tiền xu một bảng mới của Anh chính thức được đưa vào lưu hành.
Khác với đồng xu một bảng cũ hình tròn được lưu hành từ năm 1983, đồng xu mới có cấu tạo 12 cạnh.
Đồng xu mới mỏng hơn, nhẹ hơn và có diện tích bề mặt to hơn so với đồng tiền cũ.
Mặt trước đồng tiền mới in chân dung nữ hoàng Elizabeth đệ nhị, mặt sau là hình hoa hồng tượng trưng của vùng Anh.
Hoa kế tượng trưng cho Scotland, cây tỏi tây tượng trưng cho xứ Uyên và cỏ ba lá tượng trưng cho Bắc Ireland, lồng trong vương miện.
Đồng xu cũ sẽ chính thức hết giá trị lưu hành từ ngày 15 tháng 10 năm nay.
Thủ đô Moscow của Nga không chỉ nổi tiếng bởi hệ thống tàu điện ngầm được ví như một thành phố ngầm thứ hai.
Mà còn nổi tiếng với những nghệ sĩ đường phố tài hoa.
Với ý tưởng kết nối sự độc đáo này.
Những nghệ sĩ đường phố đã kết nối và mở một đại nhạc hội dưới lòng đất.
Được biết đến với tên gọi Moscow Metro.
Hệ thống tàu điện ngầm tại thủ đô của Nga có quy mô và lâu đời nhất trên thế giới.
Nơi đây còn được mệnh danh là cung điện dưới lòng đất.
Theo một dự án mà chính quyền thành phố khởi động.
Từ ngày 27 tháng 3, hàng trăm người yêu nhạc có cơ hội được thưởng thức những màn trình diễn nhạc.
Dưới sân khấu vô cùng độc đáo của 200 nhóm nhạc tại một địa điểm thuộc hệ thống ga tàu điện ngầm.
Đây là lần thứ tư trong tháng tôi theo dõi biểu diễn của một nhóm nhạc trong chương trình tại đại hội lần này.
Những chương trình này rất thú vị và thu hút đông người quan tâm.
Các buổi biểu diễn dưới lòng đất.
Tại những sảnh chờ lớn tại các ga tàu điện ngầm rất thú vị.
Bởi âm thanh tại đây có một độ vang khác biệt so với việc biểu diễn tại các sân khấu lớn thông thường.
Tôi rất thích những buổi biểu diễn này.
Các nghệ sĩ đường phố biểu diễn nhạc dưới ga tàu điện ngầm.
Đã không còn là việc mới lạ tại Moscow.
Nhưng đại nhạc hội lần này đặc biệt ở chỗ chương trình được tổ chức có quy mô.
Tại đồng thời nhiều điểm trung chuyển ga tàu.
Với những màn trình diễn đa dạng.
Từ trình diễn ca nhạc, đạo cụ tới những màn trình diễn nghệ thuật ballet.
Chính quyền Moscow và ban quản lý Moscow Metro.
Đang lên kế hoạch để những buổi biểu diễn âm nhạc này diễn ra vào giờ cao điểm.
Không chỉ giúp khách đi tàu điện ngầm giảm căng thẳng và mệt mỏi sau một ngày làm việc.
Mà còn điều tiết lượng người tham gia phương tiện giao thông công cộng này.
Giữa não bộ và máy tính, giúp người bị liệt có thể điều khiển tay chân thông qua suy nghĩ.
Hãy cùng tìm hiểu sáng chế này trong phần tin sáng tạo ngay sau đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cách đây 8 năm, ông Bill Cohever, 56 tuổi, bị liệt từ vai trở xuống sau một tai nạn xe đạp.
Nhưng nay ông đã có thể điều khiển được một tay, có thể cầm ly nước và tự đưa thức ăn lên miệng.
Để làm được điều này, các nhà khoa học đã cấy ghép hai cảm biến có kích thước bằng một viên thuốc.
Dành cho trẻ em và người ông Cohever.
Mỗi cảm biến chứa 96 điện cực dùng để ghi nhận các tín hiệu từ não bộ.
Mỗi khi ông Cohever thử tưởng tượng rằng mình đang cử động hai cánh tay bị liệt.
Các cảm biến này sẽ ghi nhận tín hiệu từ não và truyền đến một máy tính.
Tín hiệu sau khi nhận được từ não sẽ được xử lý và tiếp tục truyền tới hệ thống.
Kích thích cơ chi bằng điện gồm 30 giây khác nhau.
Được gắn vào cơ và các tay của ông Kohever để điều khiển chúng theo suy nghĩ.
Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp khác sẽ cần một khoảng thời gian dài.
Để các hoạt động tại phần bị liệt có thể trở lại bình thường.
Chỉ cách thành phố Tel Aviv của Israel một quãng đường ngắn.
Một nhà máy thu gom rác mới đã bắt đầu chế biến rác từ hàng dài xe tải chở rác.
Biến rác thành nhiên liệu cho một nhà máy gần đó.
Công nghệ mà nhà máy này sử dụng có tên là RDF.
Tức là nhiên liệu sản xuất từ rác và sinh ra nhiệt lượng cao.
Xử lý khoảng 1.500 tấn rác mỗi ngày.
Khoảng một nửa lượng rác do cư dân và các vùng ngoại ô của Tel Aviv thải ra.
Các sản phẩm tái chế như giấy và kim loại được tách ra.
Và phần còn lại chủ yếu biến thành những mảnh RDF nhỏ, khô và trữ năng lượng cao.
Được gửi đến nhà máy xi măng chính của Israel.
Nơi chúng được đốt cháy thay cho nhiên liệu hóa thạch, vốn ít thân thiện với môi trường.
Những người chơi gôn sẽ có thể di chuyển nhanh và dễ dàng hơn.
Với chiếc ba lô phản lực mang tên Martin Jetpack P12.
Trang bị động cơ hai cánh quạt.
Thiết bị này có thể mang cả người và đồ vật để chơi gôn nặng đến 200 kg.
Bay với tốc độ tối đa 70 km một giờ.
Sản phẩm này vẫn đang trong quá trình thử nghiệm.
Dự kiến bán ra thị trường với giá 200.000 đô la Mỹ. Ở ngôi làng Salluit của người Inuit phía bắc Quebec, Canada.
Các bộ phận trên người chúng tôi. Chúng tôi bị cô lập bởi da màu. Mọi người thường gọi chúng tôi là những con ma.
Sự kỳ thị, ghét bỏ, thù địch, đó là những gì mà người Bạch Tạng tại Tanzania luôn phải chịu đựng.
Cô bé Kabula Kara, một bệnh nhân bạch tạng luôn sợ hãi mỗi khi rời nhà đến lớp học bởi những mối hiểm nguy luôn rình rập.
Khi cháu đang đi bộ đến trường cùng với chị cháu thì có một chiếc xe ô tô dừng lại ngay bên cạnh chúng cháu.
Họ chẳng nói gì mà cứ thế nhìn chằm chằm chúng cháu qua cửa xe.
Trông họ không giống người ở trong làng.
Vài hôm sau có ba người đàn ông đột nhập vào nhà cháu.
Lúc đó vào khoảng 9 giờ 30 phút tối, họ gõ cửa nhưng mẹ cháu không mở.
Vì thế họ đã phá cửa.
Họ bảo mẹ cháu đừng sợ, họ chỉ cần tiền thôi.
Mẹ cháu bảo họ hãy lấy chiếc xe đạp của gia đình, nhưng họ đã phá lên cười.
Sau đó, họ tấn công cháu và chặt tay cháu.
Tanzania, đất nước nằm ở bờ biển phía đông.
Châu Phi là nơi có tỷ lệ người bị bạch tạng rất cao.
Cứ 1.400 trẻ em được sinh ra ở Tanzania thì có một trẻ mang chứng bạch tạng, tỷ lệ cao nhất ở châu Phi.
Nguyên nhân của tỷ lệ trẻ bạch tạng ở Tanzania cao được coi là do tình trạng hôn nhân cận huyết, trẻ bị thiếu melanin, sắc tố tạo nên màu da, tóc và mắt.
Bên cạnh rủi ro về sức khỏe, tình trạng bắt cóc và buôn bán người Bạch Tạng hết sức man rợ ở Tanzania đáng báo động là hiểm họa chính với họ.
Những thợ săn trẻ bạch tạng tấn công nạn nhân một cách tàn bạo.
Chúng cắt tóc, tay, chân, da, mắt và bộ phận sinh dục của trẻ, sau đó bỏ mặc sự sống chết của nạn nhân.
Đứa con gái đầu bị bạch tạng của tôi là Sememi.
Mọi người cười tôi và lôi nó ra làm trò đùa.
Dân làng sợ nó sẽ đem lại những điều rủi ro, nhưng đứa trẻ vẫn là món quà của Chúa.
Chúng tôi không được làng bảo vệ và giúp đỡ.
Khi tôi đi cùng các con của tôi.
Mọi người luôn nhìn chằm.
Vào chúng tôi, các con tôi luôn sống trong sợ hãi.
Chúng luôn nói với tôi rằng đêm nay chúng con sẽ chết.
Nỗi sợ hãi và sự dị đoan về người bạch tạng đã bắt rễ quá sâu trong xã hội Tanzania.
Nhiều người phụ nữ sinh ra trẻ bạch tạng được khuyên rằng nên giết đứa trẻ đi.
Nếu người mẹ từ chối, cô ấy sẽ trở thành vô gia cư và phải sống trong sợ hãi cả đời.
nhiều người phụ nữ sinh ra trẻ bạch tạng được khuyên rằng nên giết đứa trẻ đi
Việc giết hại và buôn bán người Bạch Tạng bắt nguồn từ niềm tin lệch lạc rằng các bộ phận cơ thể của họ mang một loại sức mạnh kỳ diệu, có thể chữa bách bệnh.
Hơn một nửa dân số tại Tanzania vẫn tin rằng các phù thủy có thể tạo ra những thứ như bùa chú, thuốc từ nội tạng trẻ bạch tạng để mang lại sự giàu có và quyền lực cho mọi người.
Một món đồ như vậy thường có giá tương đương 7.000 đô la Mỹ trên thị trường chợ đen.
Đây là một công việc béo bở với người dân một quốc gia nghèo khó, bất chấp sự vô nhân đạo của con người.
Ở một số nơi, họ bị giết chết ngay khi mới sinh ra, bị trở thành vật hiến tế cho các nghi lễ cổ xưa hoặc bị xâm hại bởi được tin rằng quan hệ với một người bạch tạng có thể chữa khỏi bệnh AIDS.
Ngoài ra, người Bạch Tạng còn bị cộng đồng tẩy chay hắt hủi vì cho rằng những đứa con trắng này đã bị ma quỷ nguyền rủa và sẽ mang lại điều xui xẻo nếu để họ ở gần.
Rất nhiều trẻ em, đặc biệt là ở những vùng nông thôn còn lạc hậu, vẫn phải sống trong điều kiện tệ hại trong các khu trung tâm của chính phủ.
Các em còn bị cô lập khỏi gia đình và tuy tiếng là được bảo vệ khỏi những tay thợ săn, các em lại thiếu thốn điều kiện chăm sóc cơ bản, thậm chí còn bị hạ nhục.
Để không trở thành con mồi của những tên thợ săn khát máu, nhiều người Bạch Tạng đã phải bỏ cả gia đình để chạy trốn. Không.
Chỉ vậy, những gia đình có con là bạch tạng cũng không tránh khỏi sự rẻ rúng của cộng đồng, đành dắt díu nhau rời bỏ quê hương, sống cảnh màn trời chiếu đất, trong nơm nớp lo sợ.
Chỉ vì mang một căn bệnh vô tội ở nơi kém hiểu biết mà họ đã trở thành người có tội.
Nhiều đứa trẻ bạch tạng còn bị từ chối và cắt đứt khỏi gia đình, sống tách rời khỏi xã hội để giữ an toàn cho bản thân.
Ở một số trại tập trung, hoàn cảnh sống của chúng rất khủng khiếp, thậm chí thiếu sự chăm sóc cơ bản. Việc tách những đứa.
Bạch tạng khỏi gia đình và đưa đến các khu trại riêng không thể giải quyết vấn đề.
Ở một số trại, điều kiện sống của trẻ rất khủng khiếp, thiếu sự chăm sóc cơ bản.
Chúng sống tách biệt, thường bị ngược đãi và xấu hổ.
Mặc dù cơ sở vật chất còn hạn chế, khó khăn nhiều thứ, song ít nhất người Bạch Tạng sống trong các trung tâm này đã có được nơi trú ẩn an toàn và tránh được những cái chết thảm khốc do sự mê tín và thiếu hiểu biết của cộng đồng.
Cháu muốn sống an toàn, cháu muốn mọi người không còn xa lánh và kỳ thị những người bạch tạng như cháu.
Cháu muốn được đến trường một cách bình thường và được nhiều bạn bè đến thăm. Mơ ước của cháu là trở thành một bác sĩ trong tương lai.
Trong một nỗ lực nhằm kìm hãm làn sóng tấn công man rợ chống lại những người bạch tạng, chính phủ Tanzania đã tìm mọi cách giảm bớt sức ảnh hưởng của các thầy phù thủy, lực lượng chính tạo ra sự mê tín và những vụ tấn công.
Điều quan trọng nhất là phải tăng cường giáo dục nhận thức cho cộng đồng về người Bạch Tạng để họ không còn bị kỳ thị và săn lùng họ nhằm phục vụ mục đích mê tín của mình.
Chỉ có điều phải phá bỏ được rào cản mới giúp người bạch tạng hòa nhập với cộng đồng.
Hiện nay, theo ước tính của Hiệp hội những người Bạch Tạng Tanzania, có khoảng 8.000 người Bạch Tạng sống trong các ngôi làng cứu trợ.
Nhưng thực tế, số người bạch tạng ở đất nước này còn cao hơn nhiều và tình trạng săn đuổi người bạch tạng còn hết sức phổ biến diễn ra.
Mặc dù Tanzania đã đạt được những tiến bộ trong việc giải cứu người bạch tạng, nhưng để chấm dứt hoàn toàn tình trạng săn đuổi này, đất nước cần phải có chính sách giáo dục rõ ràng, nâng cao ý thức, hiểu biết cho cộng đồng và biện pháp trừng phạt mạnh mẽ đối với hành động giết hại, When my parents saw that their baby was an albino, they were completely shocked. săn đuổi người vô tội.